So với nhiều quốc gia khác, và điều này phần nào cũng khiến cho đời sống của bà con nông dân nước ta còn gặp nhiều khó.